Hôm nay đã xảy ra một vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng khiến cho 6 người chết, 5 người bị thương.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đến chiều nay, các lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đang khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai những người có liên quan để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Cũng theo cập nhật từ cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quyết định hỗ trợ mỗi gia đình.
Có người bị tử vong 20 triệu đồng và 10 triệu đồng đối với người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 8 giờ 10 phút sáng cùng ngày,
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Gỗ Bình Minh xảy ra vụ nổ lò hơi khiến 6 người chết, 5 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các cơ quan chức năng tập trung cứu chữa.
Người bị thương, phong tỏa hiện trường, khám nghiệm phục vụ công tác điều tra.
Từ những gì còn lại ở hiện trường, lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai xác định đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Cùng ngày, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai cùng các ngành đã đến thăm hỏi.
Động viên các nạn nhân bị thương đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Tại đây, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai yêu cầu bệnh viện tập trung nhân lực, máy móc để cứu chữa cho các trường hợp bị thương của vụ tai nạn.
Hiện vụ việc đang được Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì, phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, Cục Cảnh sát Giao thông đã có báo cáo về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trong 5 ngày nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, kéo dài từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày hôm nay.
Báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trong 5 ngày nghỉ lễ vừa qua.
Toàn quốc đã có 347 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 138 người và bị thương 285 người.
Đáng chú ý đã có 346 vụ tai nạn giao thông xảy ra trên lĩnh vực đường bộ.
Chỉ có một vụ xảy ra ở lĩnh vực đường thủy làm tử vong một người.
Tổng hợp trong 5 ngày nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt hơn 78.200 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 171 tỷ đồng, tạm giữ hơn 740 xe ô tô.
Và hơn 29.300 xe mô tô.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối cùng của dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Theo dự báo, hôm nay sẽ là ngày mật độ giao thông cao điểm nhất.
Khi người dân quay lại các thành phố lớn trên cả nước.
Chính vì vậy, các biện pháp nhằm bảo đảm giao thông thông suốt.
Giúp cho người dân di chuyển thuận lợi, dễ dàng.
Đã được các lực lượng chức năng triển khai đồng loạt ở những tuyến khu vực trọng điểm.
Như các tuyến cao tốc, các tuyến vành đai.
Và đặc biệt là tại các bến xe lớn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ghi nhận tại km 6 tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Xác định là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ, tình hình giao thông sẽ có chiều hướng phức tạp.
Do đó, 100% cán bộ chiến sĩ của đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Cục Cảnh sát Giao thông đã có mặt tại các chốt.
Thực hiện nghiêm việc kiểm tra nồng độ cồn và ma túy.
Cũng như xử lý mạnh tay với các trường hợp nhồi nhét khách.
Chạy lòng vòng gây cản trở giao thông. Mỗi chốt kiểm tra này thì là cũng sẽ là đảm bảo an toàn cho lái xe nhất là hành khách, hay là đảm bảo an ninh trật tự, hay là cũng mong là các đồng chí giao thông này kiểm tra thường xuyên.
Theo ghi nhận của chúng tôi, trên các tuyến cao tốc vẫn chưa có tình trạng ùn tắc kéo dài.
Tuy nhiên, tại các trạm thu phí những ngày này được đánh giá sẽ là điểm nóng.
Do phương tiện phải di chuyển chậm qua trạm.
Dự đoán trước các tình huống đột xuất xảy ra.
Các đơn vị vận hành các tuyến cao tốc cũng đã có những phương án.
Dự phòng cho đêm nay cũng như sáng mai mùng 2 tháng 5.
Chúng tôi đều bố trí nhân sự 100% để hướng dẫn các phương tiện tham gia giao thông.
Qua cái trạm thu phí được ổn định và thông suốt.
Trong trường hợp mà xảy ra cái sự cố thì chúng tôi đều phối hợp với cả lực lượng chức năng.
Để kịp thời phối hợp và xử lý.
Cũng như các cái chiều mà ví dụ chiều ra đối với trạm đầu tuyến này thì chúng tôi đều bố trí nhân sự.
Để mà phối hợp hướng dẫn phân làn, phân luồng.
Và qua cái hệ thống CCTV thì chúng tôi cũng đã.
Phát hiện được và có thể là phải phân luồng ra các cái trạm nhỏ khác.
Để đảm bảo cái lưu thông đối với các phương tiện dồn về thủ đô.
Ban chỉ huy đơn vị là cũng đã nhận định đặt ra một số tình huống.
Ở đây là có cái tuyến đường vành đai 3 trên cao là nếu xảy ra tai nạn.
Thì là đơn vị đã chủ động cái hình thức cẩu kéo phương tiện.
Và giám sát những cái việc làm của từ xa và từ có những cái hướng.
Thông tin tình hình từ các địa phương lân cận.
Để tạo điều kiện tốt nhất cho người dân trở lại làm việc.
Dự báo trong chiều tối và đêm nay sẽ là thời điểm lưu lượng phương tiện trở về Hà Nội tăng cao nhất.
Tuy nhiên, với sự chuẩn bị kỹ các phương án đón người dân quay trở lại thành phố của các lực lượng chức năng.
Thì người dân sẽ có được chuyến đi thuận lợi, thông suốt và an toàn.